Hiện nay tình trạng khai thác quặng trái phép diễn ra hết sức phức tạp tại xã Tân Pheo, huyện vùng cao Đà Bắc, tỉnh Hòa Bình.
Chính quyền buông lỏng quản lý dẫn đến việc những ngọn núi, đồi bị đào xới, đất đá, bùn nước sạt lở, tràn vào ruộng canh tác của các hộ dân.
Đường liên thôn bị cày nát bởi các xe vận chuyển quặng hoạt động vào buổi đêm, gây mất an ninh trên địa bàn, ảnh hưởng nghiêm trọng đến đời sống của người dân.
Công ty cổ phần Đức Thái được cấp giấy phép vào khai thác quặng sắt tại núi Dương từ năm 2004, đến năm 2014 đã hết thời hạn khai thác.
Từ thời điểm đó, khu đất rừng 32 ha này không thuộc diện đơn vị nào quản lý, tỉnh Hòa Bình cũng không có động thái bàn giao hoàn thổ giao lại cho địa phương.
Hiện nay, do vẫn còn quặng vụn, quặng sâu dưới lòng đất nên có một số đối tượng khai thác tận dụng mà không có giấy phép, gây mất an ninh trật tự, làm hỏng đường giao thông.
Cái đất mà mỏ múc ra thì nó ở đầu dòng chảy.
Thì bây giờ là mưa bão xuống thì ruộng của người dân là ở bên dưới thì nó chảy theo cái dòng suối là chảy thẳng vào ruộng của người dân, là lấp hết ruộng cả hoa màu.
Bởi vì là hoa màu của chúng tôi là thường thường là cứ khoảng thời gian tháng 7, tháng 8 là chuẩn bị gặt hái thì là thường xuyên là bị như thế, là bị vùi lấp hết, không được thu hoạch.
Chúng tôi chỉ mong là sớm cấp trên nhà nước sớm giải quyết cái này để nó có chủ, tóm lại là nó có chủ để quản lý.
Để tránh cái vấn đề là một số người người ta lợi dụng là cái đất là không có chủ, không có ai quản lý.
Vào đấy là người ta có thể là tranh chấp trồng cấy cũng như là khai thác quặng thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái an sinh xã hội của bà con nhân dân.
Trước thực trạng như hiện nay, quặng tặc đào bới khắp nơi, gây ô nhiễm môi trường nghiêm trọng, người dân mất ruộng, mất đất canh tác.
Vì vậy, 17 hộ dân xã Tân Pheo đã gửi đơn kiến nghị lên chính quyền địa phương.
Mong sớm được giải quyết để ổn định cuộc sống, lao động và sản xuất.